Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa có đề xuất tại dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
về duyệt chiến lược phát triển kinh tế tập thể hợp tác xã giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn ba mươi
Mục tiêu đến năm 2030, cả nước có khoảng 140.000 tổ hợp tác, 45.000 hợp tác xã.
Phấn đấu đến năm 2030, cả nước có trên 5.000 hợp tác xã ứng dụng công nghệ cao.
Vào sản xuất và tiêu thụ nông sản.
Dự thảo cũng đặt mục tiêu phát triển kinh tế tập thể năng động, hiệu quả, bền vững.
Thực sự là thành phần quan trọng trong nền kinh tế, với nhiều mô hình liên kết.
Hợp tác trên cơ sở tôn trọng bản chất, các giá trị và nguyên tắc của kinh tế tập thể.
Không ngừng nâng cao thu nhập và chất lượng cuộc sống người lao động trong hợp tác xã.